Một đường dây trộm nắm xe gắn máy quy mô lớn vừa bị lực lượng công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đấu tranh triệt xóa.
Hàng chục đối tượng liên quan đến đường dây này đã bị bắt giữ, tài sản các đối tượng trộm cắp được ước tính hơn 1 tỷ đồng.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn thành phố Long Xuyên liên tục xảy ra tình trạng trộm nóng xe gắn máy, làm cho người dân hoang mang và lo lắng.
Sau một thời gian tích cực điều tra truy xét, cho tới thời điểm hiện tại, cơ quan công an đã khởi tố 6 vụ, bắt giữ 19 đối tượng.
Làm rõ 56 vụ trộm cắp xe máy, thiệt hại về tài sản hơn 1 tỷ đồng.
Riêng đối tượng cầm đầu Nguyễn Văn Út, biệt danh là Út Trộm, sinh năm 1971, trú tại phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đã thực hiện chót lọt 20 vụ trộm xe gắn máy trị giá hơn 500 triệu đồng. Đi làm thì có người chở thì đi dọc đường là ở mấy cái thành phố, thì đi tới đó thì thấy là đây xe đậu, và qua vòng lại thấy là đây người dân người ta nó có sự sơ hở, ra vô đây dùng đỏn để gì.
Theo lời khai của các đối tượng, sau khi trộm được xe gắn máy thì tìm cách đưa theo đường tiểu ngạch sang biên giới Campuchia.
Để tiêu thụ.
Qua quá trình điều tra, ban chuyên án đã thu hồi hàng chục xe gắn máy trả lại cho bị hại.
Qua cái công tác điều tra khai thác các đối tượng khai nhận thì các đối tượng cũng khai nhận là trước khi mà thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đối với các xe mô tô gắn máy thì các đối tượng đều có là quá trình là điều tra nghiên cứu địa bàn để mà phát hiện những cái sơ hở của nhân dân.
Cái giờ thời gian cao điểm là cái thời gian trưa cũng như là chập choạng tối thì người dân là do bận công việc nên ít có cảnh giác.
Đối với trong công tác bảo quản tài sản của mình.
Qua đây thì chỗ đội cảnh sát hình sự cũng khuyến cáo đối với bà con là có các cái phương tiện sau khi đi làm, đi công việc về nhà.
Thì nên đưa vào nhà để mà cất giữ cũng như là có người trông coi để nhằm hạn chế cái sơ hở để cho đối tượng lợi dụng để mà lấy trộm tài sản.
Mặc dù các đối tượng trong chuyên án trộm nóng xe gắn máy đã bị bắt giữ, nhưng trước những phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Mọi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tăng cường phối hợp với lực lượng công an và chính quyền địa phương đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.